Sáng nay ngày 10 tháng 7 tại Đà Nẵng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã tổ chức hội nghị toàn quốc.
Sơ kết công tác kiểm tra, giám sát thi hành kỷ luật Đảng 6 tháng đầu năm.
Triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2020. Dự và chủ trì hội nghị có đồng chí Trần Cẩm Tú.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương cùng các đại biểu.
Đại diện Ủy ban kiểm tra các tỉnh thành trên toàn quốc.
Báo cáo tại hội nghị cho biết trong 6 tháng đầu năm.
Cấp ủy các cấp đã thực hiện kiểm tra gần 13.000 tổ chức đảng và hơn 54.000 đảng viên.
Ủy ban kiểm tra các cấp tiến hành thực hiện với hơn 500 tổ chức đảng và gần 3.000 đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương kết luận 3 cuộc kiểm tra.
Trong đó có 4 tổ chức đảng và 19 đảng viên vi phạm đến mức phải xử lý kỷ luật.
Xác định nhiệm vụ 6 tháng cuối năm có ý nghĩa quyết định trong việc hoàn thành thắng lợi nghị quyết 12 của Đảng.
Là thời điểm tiến hành đại hội các cấp trên cơ sở và đại hội Đảng bộ trực thuộc Trung ương, tiến tới đại hội 13 của Đảng.
Ủy ban kiểm tra các cấp sẽ tập trung phân loại, giải quyết dứt điểm đúng quy định đơn thư tố cáo khiếu nại.
Trước hết là đối với tổ chức đảng, đảng viên liên quan trực tiếp đến nhân sự đại hội.
Đồng thời chủ động phòng ngừa và kiên quyết đấu tranh ngăn chặn mọi âm mưu thủ đoạn.
Nhằm chia rẽ nội bộ và tác động tiêu cực đến nhân sự đại hội.